Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về 10 luật đã được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 9.
Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Đào Việt Trung chủ trì cuộc họp báo.
Các luật gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp, luật hòa giải, đối thoại tại tòa án, luật thanh niên.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Luật doanh nghiệp, luật đầu tư, luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Quốc hội. Các luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Riêng luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.